Thế nhưng các thế lực thù địch chống đối chính quyền lại phớt lờ điều ấy.
Chúng còn ra sức công kích vấn đề có tính nguyên tắc và chiến lược này.